Đó là một thực tế.
Không phải sinh viên nào cũng được tiếp cận một cách đầy đủ với các chương trình trao đổi sinh viên.
Trải nghiệm làm sinh viên quốc tế, dù nhiều trường đại học ở Việt Nam đã và đang triển khai những chương trình này với nhiều đối tác nước ngoài.
Năm là sinh viên của Đại học Kinh tế.
Đại học Quốc gia Hà Nội.
Cô sinh viên Lê Thị Liên cũng đã có được 4 cơ hội được tham gia các chương trình trao đổi quốc tế tại 4 quốc gia khác nhau.
Đó là chương trình trao đổi tín chỉ quốc tế tại Đại học Quản lý Varna của Bulgaria.
Các chương trình trao đổi với Nhật Bản, Malaysia và tuần lễ trao đổi văn hóa thể thao của Đại học Côn Minh, Trung Quốc.
Với ngành học kinh doanh quốc tế.
Thì những chuyến đi như vậy đã giúp Liên tiếp cận các môn học ở một góc nhìn sâu sắc hơn.
Khả năng ngoại ngữ tốt hơn và có nhiều hơn những trải nghiệm thực tế.
Có lẽ bởi vậy mà vừa ra trường, trong khi nhiều bạn trẻ vẫn đang vất vả tìm việc.
Thì Lê Thị Liên đã nhanh chóng có được một công việc ổn định, đúng ngành học, mức thu nhập lý tưởng.
Khi mà nộp hồ sơ vào, công ty rất là đánh giá cao CV của em.
Và đặc biệt là qua cái buổi phỏng vấn thì ban tuyển dụng rất là ấn tượng với cái khả năng tiếng Anh lưu loát của em.
Cũng như là những cái kinh nghiệm, trải nghiệm mà em chia sẻ trong buổi phỏng vấn đấy.
Đó là những cái kinh nghiệm quý báu mà em tích lũy được khi còn ngồi trong ghế nhà trường.
Cũng như là khi tham gia các chương trình trao đổi tín chỉ tại nước ngoài.
Thông thường, các chương trình trao đổi sinh viên sẽ kéo dài một học kỳ hoặc một năm.
Tùy theo từng đối tác mà sinh viên sẽ được miễn học phí.
Ưu tiên hỗ trợ chỗ ở trong ký túc xá hoặc hỗ trợ tìm chỗ ở ngoài ký túc xá với chi phí thấp.
Được cấp học bổng và nếu có nhu cầu sẽ được chuyển đổi tín chỉ.
Công nhận kết quả học tập tại trường đại học đối tác, đảm bảo tổng thời gian học là không thay đổi.
Em đã xây dựng cái lộ trình cho mình rất là rõ ràng.
Khi mà em sang bên quốc gia đó thì em sẽ vẫn phải tham gia các lớp học ở bên đấy.
Và mình vẫn duy trì cái sự liên lạc với các thầy cô để hướng dẫn mình trong khóa luận.
Và em đã đảm bảo rằng cái kế hoạch học tập của mình vẫn đúng theo như những cái mình đã xây dựng từ ban đầu.
Mình vẫn ra trường đúng hạn và vẫn đạt theo cái kỳ vọng của mình là ra trường với bằng giỏi.
Và rất là em nghĩ là cái kế hoạch học tập này nó phụ thuộc vào từng người.
Chứ không phải là cái chương trình này nó sẽ ảnh hưởng đến kế hoạch của bạn.
Học kỳ ở nước ngoài những năm gần đây xuất hiện trong chương trình đào tạo của các trường đại học ở Việt Nam.
Được xem như một nỗ lực đổi mới giáo dục đại học.
Nhằm xây dựng và đào tạo sinh viên.
Trở thành công dân toàn cầu.
Theo đó, mỗi sinh viên sau khi tốt nghiệp, bên cạnh năng lực chuyên môn, đạt chuẩn về ngoại ngữ.
Hoàn thiện về kỹ năng mềm, còn có một phong văn hóa đa dạng và vốn sống thực tế phong phú.
Sau khi kết thúc chương trình trao đổi tại Hàn Quốc thì bản thân mình trưởng thành lên cũng như là.
Cái mối quan hệ của mình được kết thêm rất nhiều bạn ở các nước khác và.
Em cảm thấy bản thân mình tự tin hơn rất nhiều khi mà.
Trở về Việt Nam và cũng như là cái khả năng nói tiếng Anh của em cũng được cải thiện một phần nữa.
Hầu hết sinh viên sau khi tham gia chương trình trao đổi trở về.
Đều trở nên khác biệt so với bạn bè cùng trang lứa về phong thái, sự tự tin.
Khả năng sắp xếp công việc, kỹ năng ngoại ngữ và hơn hết là tinh thần vững chắc trước mọi tình huống xảy ra.
Đó chính là điều kỳ diệu của chương trình này. Đó cũng là một cái cơ hội để em có thể ra nước ngoài, được mở mang kiến thức cũng như tầm mắt của mình và được khám phá rõ hơn về những cái nét văn hóa mà mình muốn đến đó. Như mọi người đã nói thì mỗi nước đều có một cái nền văn hóa.
Điểm thuận lợi khi tham gia chương trình này là sinh viên sẽ được miễn giảm học phí trong thời gian học tập tại nước ngoài.
Được công nhận những tín chỉ đã học tại các trường đối tác.
Được hỗ trợ chỗ ở tại ký túc xá.
Thì họ cũng vẫn phải chi trả tiền vé máy bay và chi phí sinh hoạt trong thời gian học tập ở nước ngoài.
Và đây là một khoản tiền không nhỏ. Bên cạnh đó, ngoại ngữ cũng vẫn là một rào cản đối với nhiều sinh viên.
Nhưng cái rào cản lớn nhất ấy, chúng tôi đang gặp ở đây chính là tiếng Anh.
Vì không phải bạn sinh viên nào cũng có đủ tiếng Anh để đi học.
Nhưng rất may là có một số bạn.
Thì có thể lúc đi là chưa giỏi, nhưng lúc về thì các bạn ấy rất rất là tự tin và khá tiếng Anh.
Tại vì ngoại ngữ là sinh ngữ, sinh ngữ cần môi trường sống.
Và đưa các bạn sang đấy, trong thời gian đấy chính các bạn đã tự luyện được tiếng Anh của các bạn.
Và các bạn ấy về tiếng Anh hoàn toàn khác.
Rất nhiều bạn muốn đi nhưng học bổng thì lại có hạn.
Còn cái tự phí, tức là một trường nhà trường một phần, các bạn một phần, cũng lại phải là liên quan đến các bạn ấy nữa.
Thì chúng tôi đang tìm kiếm nguồn lực để mà cùng xã hội hỗ trợ các bạn ý.
Đưa các bạn sinh viên.
Giỏi, không có điều kiện được tham gia những cuộc chơi lớn hơn toàn cầu.
Nỗ lực tìm thêm học bổng, tìm đến các đối tác có thể hỗ trợ về nguồn lực tài chính.
Để có thể đưa được nhiều sinh viên hơn ra với thế giới.
Đó chính là mục tiêu hiện nay của nhiều trường đại học.
Thỏa thuận trao đổi sinh viên của trường Đại học Kinh tế với các trường đối tác nước ngoài.
Nó sẽ tạo điều kiện cho sinh viên có thể có một kỳ học hoặc là hai kỳ học ở nước ngoài.
Và trong một cái điều kiện rất là thuận lợi.
Ở chỗ là các bạn được học tại những cái trường rất là danh tiếng.
Những trường mà trường Đại học Kinh tế đã lựa chọn.
Và một điểm thứ hai nữa là về vấn đề tài chính.
Thì các bạn hoàn toàn là vẫn chỉ đóng học phí tại trường Đại học Kinh tế.
Nhưng các bạn được học tại các trường quốc tế đó.
Và ngược lại thì chúng tôi cũng tạo điều kiện cho những sinh viên quốc tế.
Từ các trường đó đến trường của chúng tôi học.
Một học kỳ hoặc hai học kỳ tại trường Đại học Kinh tế Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và tôi nghĩ đây là một trong những cái hoạt động mà.
Tôi nghĩ là đóng góp rất là lớn cho cái chiến lược quốc tế hóa.
Cũng như là tạo được môi trường học tập quốc tế.
Và tạo được rất nhiều cơ hội trải nghiệm quốc tế đối với sinh viên.
Như đúng tên gọi chương trình trao đổi.
Sinh viên Việt Nam đi nước ngoài thì sinh viên nước ngoài cũng sẽ đến Việt Nam.
Và con số đó đang ngày càng tăng khi mà các trường đại học trong nước.
Ngày càng mở rộng quan hệ quốc tế.
Đáp ứng được các yêu cầu từ đối tác đưa ra.
Cô sinh viên đến từ trường đại học ngoại ngữ Kana của Nhật Bản.
Theo chương trình trao đổi sinh viên với Đại học Ngoại thương.
Tiếng Việt và văn hóa Việt Nam là các môn học mà cô lựa chọn để học trong chương trình lần này.
Tôi là Shiori, tôi là người Nhật.
Năm nay tôi trao đổi ở trường đại học Ngoại thương.
Tôi học ở trường đại học ngoài trường.
Trong một năm.
Tôi cố gắng học tiếng Việt.
Và sau đó tôi học kinh tế hay là quan hệ quốc tế bằng tiếng Việt.
Nếu giáo dục Việt Nam cung cấp cho sinh viên nước ngoài những trải nghiệm thú vị.
Thì ngược lại, sinh viên nước ngoài cũng có những đóng góp tiềm ẩn đối với các trường đại học ở Việt Nam.
Họ giúp sinh viên Việt Nam có những cái nhìn tương quan về trình độ của mình.
Sự góp mặt của các sinh viên quốc tế trong các lớp học.
Dù ít hay nhiều cũng sẽ gây những áp lực nhất định lên giảng viên đứng lớp.
Buộc họ phải cố gắng hoàn thiện mình hơn nữa.
Đối với chương trình trao đổi sinh viên.
Thì nhà trường coi đây là một trong những mũi nhọn trong cái hoạt động hợp tác quốc tế.
Đây là một cơ hội tốt cho các em có được những trải nghiệm về môi trường học tập quốc tế.
Trau dồi khả năng.

Rồi có những cái trải nghiệm về cuộc sống ở trường đối tác hay là của cái đất nước.
Mà các em tham gia trao đổi.
Nó sẽ giúp cho các em không chỉ hoàn thiện những kiến thức về học thuật.
Mà còn giúp các em trau dồi được các cái kỹ năng mềm cho bản thân.
Khi mà chúng ta có cái sự giao lưu quốc tế.
Đồng thời thì đối với nhà trường.
Thì cái việc mà các bạn đi học trao đổi.
Sau đó thì mang những cái tín chỉ của trường.
Nước ngoài để chuyển đổi.
Chuyển về trường Đại học Ngoại thương.
Thì đấy cũng là một cái cơ hội tốt.
Để nhà trường có thể là tìm hiểu.
Hiểu rõ hơn về những cái chương trình đào tạo.
Về nội hàm của các cái môn học của cái đối tác nước ngoài.
Thì sẽ có được những cái sự học hỏi.
Những sự giao lưu về học thuật ở đây.
Giữa trường cử sinh viên đi học và trường tiếp nhận sinh viên.
Giờ đây, khi đã trở thành một cán bộ phòng hợp tác quốc tế.
Tại ngay chính ngôi trường mà cô đã học đại học.
Nhật Mai vẫn không thể quên được.
Những trải nghiệm vô cùng quý giá.
Trong chuyến xuất ngoại lần đầu tiên đến Nhật.
Khi cô còn là sinh viên năm thứ ba.
Chuyến đi nằm trong chương trình trao đổi sinh viên.
Giữa Đại học Ngoại thương với một trường đại học đối tác.
Mặc dù thời gian không nhiều.
Nhưng với cô, đó thực sự là một cú hích quan trọng.
Để bước ra khỏi giới hạn an toàn của bản thân.
và thử sức để trở thành một trường đại học đối tác
Môi trường hoàn toàn xa lạ.
Kể từ năm nay thì là trường Đại học Ngoại thương đã có cái chính sách đấy là.
Khi sinh viên tham gia chương trình trao đổi.
Ở các trường đối tác thì sinh viên bắt buộc phải tham gia.
Tối thiểu 5 học phần.
Nghĩa là sinh viên tham gia các chương trình trao đổi trước đây.
Thì có thể là chỉ tham gia 1, 2 đến 3 học phần thôi.
Thời gian còn lại thì sẽ dành để tham gia các cái chương trình.
Câu lạc bộ ở trường bên đối tác chẳng hạn.
Hoặc là có những cái trải nghiệm đi du lịch.
Ở các vùng xung quanh.
Nhưng mà bây giờ khi mà có cái quy định như thế.
Thì sinh viên sẽ phải cân nhắc và phải sắp xếp thời gian.
Để có thể hoàn thành được cái yêu cầu.
Phải hoàn thành hết học phần.
Các em nên tham gia chương trình từ năm thứ hai trở đi.
Còn năm thứ nhất thì theo tôi là nên tạo một cái nền tảng.
Để có thể tiếp cận thích nghi với cách học.
Từ cấp 3 lên đại học.
Thích nghi với cách tự học.
Ngay cả những cái thay đổi về cuộc sống.
Về bạn bè.
Về môi trường xã hội.
Thì tôi nghĩ là cái vấn đề đấy là.
Nên đặt ưu tiên ở năm thứ nhất.
Và năm thứ nhất cũng là một năm các bạn đặt cái nền tảng.
Để xây dựng cho mình một cái lịch trình tương lai.
Thì tôi nghĩ là năm thứ nhất thì nên.
Nên có những cái nền tảng như thế.
Và đặc biệt là cả ngoại ngữ nữa.
Thế thì từ năm thứ hai trở đi là các bạn có thể tham gia.
Những cái chương trình giao lưu với điều kiện là.
Năm thứ hai thì có thể giao lưu ở đâu?
Năm thứ ba ở đâu?
Và năm thứ tư có thể quay trở lại.
Để tập trung vào vấn đề học tập và làm.
Làm khóa luận tốt nghiệp.
Nền giáo dục Việt Nam nói chung.
Giáo dục đại học nói riêng.
Đang thu hẹp dần khoảng cách.
Với giáo dục đại học ở các nước phát triển.
Các xu hướng quốc tế hóa giáo dục.
Sẽ góp phần thổi luồng gió mới.
Vào giáo dục đại học Việt Nam.
Giúp những cơ sở đào tạo trong nước.
Có thêm kênh tiếp nhận tri thức.
Và công nghệ tiên tiến.
Nền giáo dục Việt Nam nói chung.
Giáo dục đại học nói riêng.
Đang thu hẹp dần khoảng cách với giáo dục đại học ở các nước phát triển.
Các xu hướng quốc tế hóa giáo dục.
Sẽ góp phần thổi luồng gió mới.
Vào giáo dục đại học Việt Nam.
Và giúp những cơ sở đào tạo trong nước.
Có thêm kênh tiếp nhận tri thức và công nghệ tiên tiến.
Và một bài toán đặt ra đối với giáo dục đại học Việt Nam hiện nay.
Chính là tạo điều kiện.
Cho sinh viên vừa học tập trong nước.
Mà vẫn được tiếp cận các phương pháp giảng dạy tiên tiến.
Trải nghiệm, tích lũy.
Được kinh nghiệm học tập.
Sinh sống tại nhiều quốc gia.
Với những bản sắc văn hóa khác nhau.
Qua đó thì giảm được chi phí học tập.
Và hạn chế chảy máu chất xám.
Sau khi tốt nghiệp.
Đồng thời vẫn giữ được bản sắc văn hóa con người Việt Nam.
Trong quá trình hội nhập toàn cầu.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này.
Cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình lần sau.